Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí cho biết, đơn vị này vừa cứu sống ngoạn mục một ca bệnh có thói quen sử dụng thuốc lá thường xuyên, tiền sử tăng huyết áp, bị nhồi máu cơ tim tối cấp, biến chứng ngừng tuần hoàn.
Bệnh nhân là ông HMH, 64 tuổi, trú tại Đông Triều, Quảng Ninh, được đưa vào khoa cấp cứu của bệnh viện sau cơn đau dữ dội vùng ngực trái, vã mồ hôi.
Sau khi nhập viện được ít phút, người bệnh đột ngột ngừng tuần hoàn. Qua thăm khám và kiểm tra cận lâm sàng, người bệnh được chẩn đoán nhồi máu cơ tim tối cấp.
Ngay lập tức, kíp trực cùng các bác sĩ nội tim mạch tiến hành cấp cứu ngừng tuần hoàn, sử dụng sốc điện khử rung, thuốc vận mạch, thuốc chống loạn nhịp.
Song song với đó, kíp can thiệp cũng chuẩn bị sẵn sàng để tiến hành can thiệp mạch cho người bệnh.
Sau khoảng 10 phút, cấp cứu ngừng tuần hoàn cho người bệnh thành công, có huyết động trở lại.
Người bệnh được chuyển thẳng đến phòng can thiệp DSA, tuy nhiên, việc theo dõi hồi sức cho người bệnh vẫn phải luôn sẵn sàng bởi người bệnh có nguy cơ tiếp tục ngừng tuần hoàn bất cứ lúc nào.
Theo đó, quá trình can thiệp yêu cầu các bác sĩ phải nhanh chóng, chính xác và phối hợp tốt cùng nhau.
Các bác sĩ đã tiến hành chụp mạch vành xâm lấn qua da để đánh giá mức độ tổn thương và kịp thời can thiệp cho người bệnh.
Kết quả cho thấy người bệnh có tổn thương nặng ba thân động mạch vành, trong đó có nhánh động mạch vành trái bị tắc cụt hoàn toàn.
Theo các bác sĩ khoa nội tim mạch bệnh viện, đây là một trường hợp nhồi máu cơ tim rất phức tạp, hẹp cả ba thân động mạch vành chính gây thiếu máu nuôi dưỡng cho tim, nguy cơ tử vong rất cao.
Các bác sĩ đã nhanh chóng đặt stent động mạch vành trái, giúp kịp thời lập lại lưu thông dòng chảy. Sau thời gian điều trị, đến nay người bệnh đã hồi phục và được ra viện.
Nguyên nhân gây ra nhồi máu cơ tim cấp là do mảng xơ vữa trong lòng mạch vành bị nứt hoặc vỡ, các tế bào máu gồm tiểu cầu và hồng cầu đến bám vào, tạo thành cục huyết khối gây bít tắc đột ngột lòng mạch, ngưng cấp máu nuôi cơ tim phía xa, dẫn đến cơ tim bị thiếu máu nuôi.
Nếu tình trạng này kéo dài sẽ đưa đến hoại tử cơ tim, gây suy tim hoặc đột tử. Yếu tố nguy cơ khiến mảng xơ vữa bị nứt vỡ bao gồm hút thuốc lá, xúc động, căng thẳng quá mức, gắng sức quá mức, viêm hoặc nhiễm trùng như viêm phổi, sau chấn thương, phẫu thuật.
Nhồi máu cơ tim có thể xảy ra bất ngờ, nhưng có những trường hợp được cảnh báo trước hàng giờ, hàng ngày, hàng tuần bằng các dấu hiệu như.
Cơn đau thắt ngực thường gặp trong hội chứng động mạch vành cấp, người bệnh có cảm giác đau tức, đè nặng, xoắn vặn trong lồng ngực, sau xương ức hoặc ngực trái, mức độ nặng, xảy ra khi ngồi nghỉ, kéo dài trên 15 phút, đau lan ra sau lưng, lên cổ, cằm, vai hoặc cánh tay.
Trong cơn đau có kèm mệt, hồi hộp, khó thở, vã mồ hôi, hốt hoảng hoặc ngất xỉu.
Đau không giảm khi ngậm hay xịt thuốc. Một số trường hợp đặc biệt như người cao tuổi, phụ nữ hoặc bệnh nhân đái tháo đường có thể không có triệu chứng đau ngực, khó thở, thay đổi tri giác, ngất hoặc tụt huyết áp.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân, đặc biệt là những người có yếu tố nguy cơ tim mạch cao như tăng huyết áp, đái tháo đường, nghiện thuốc lá, béo phì, cần được đi khám định kỳ để tầm soát.
Các bệnh lý tim mạch để tránh các biến chứng cấp tính, đặc biệt là nhồi máu cơ tim.